Tòa án Nhân dân huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long vừa xét xử lưu động vụ án chống người thi hành công vụ tại xã Long Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Theo cáo trạng vào ngày 5 tháng 2, trong khi đang làm nhiệm vụ thì đồng chí Nguyễn Minh Hải phát hiện Huỳnh Hữu Linh, trú tại xã Phước Hậu, huyện Long Hồ, điều khiển xe mô tô.
Chở sau là Lê Thị Thanh Ngân và Nguyễn Thị Trúc Quỳnh đã uống rượu bia và chở quá số người quy định.
Khi bị lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra giấy tờ, Linh và Ngân không chấp hành mà còn dùng lời lẽ xúc phạm và vũ lực tấn công đồng chí Hải và đồng chí Tô Minh Tuấn.
Hậu quả làm đồng chí Tuấn bị thương ở vùng bụng và lưng, còn đồng chí Hải bị thương ở mắt trái.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Hữu Linh 18 tháng tù giam và bị cáo Lê Thị Thanh Ngân 9 tháng tù nhưng cho hưởng án treo về tội chống người thi hành công vụ.
Riêng đối với Nguyễn Thị Trúc Quỳnh, do tại thời điểm xảy ra vụ án, Quỳnh chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự nên cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính về hành vi cản trở người thi hành công vụ.